Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội thảo vận động chính sách hỗ trợ phụ nữ di cư hồi hương.
Đây là hoạt động nằm trong dự án tăng cường năng lực cho các cơ quan Việt Nam.
Nhằm hỗ trợ tái hòa nhập bền vững cho phụ nữ di cư hồi hương và gia đình họ.
Phụ nữ di cư hồi hương hiện nay chủ yếu là nhóm di cư lao động và di cư kết hôn.
Hội thảo đã chia sẻ các thách thức liên quan đến thủ tục pháp lý cho phụ nữ di cư hồi hương, nhất là với những phụ nữ là nạn nhân của hành vi mua bán người.
Và bạo lực gia đình khi trở về quê hương, cơ hội tìm việc làm rất khó khăn.
Cộng với tâm lý mặc cảm, ngại tham gia các hoạt động xã hội nên dẫn đến khó khăn trong hòa nhập cộng đồng.
Các chuyên gia nhận định phụ nữ hồi hương rất cần sự chung tay của cộng đồng.
Cần được tư vấn pháp luật, hỗ trợ các thủ tục pháp lý khi cần thiết.
Vì vậy, chính sách cho phụ nữ hồi hương cần hướng đến bảo vệ phụ nữ và giúp phụ nữ tiếp cận các dịch vụ.
Dạy nghề, tạo việc làm, cho vay vốn để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.